Tòa án quân sự quân khu 7 đã tổ chức xét xử sơ thẩm công khai vụ án hình sự đối với bị cáo Trần Quốc Dũng, sinh năm 1963, đại tá chánh thanh tra xét khiếu tố, thanh tra Bộ Quốc phòng về tội nhận hối lộ.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ xác minh sai phạm tại chi nhánh Lũng Lô miền Nam, đối tượng Trần Quốc Dũng đã lợi dụng là trưởng đoàn xác minh hai lần nhận tiền với tổng số tiền hơn 3 tỷ đồng của Lê Quang Hiếu Hùng thuộc công ty Vạn Xuân.
Công ty Vạn Xuân có liên quan đến vụ sản xuất buôn bán hàng giả xảy ra tại Tổng công ty Xây dựng Lũng Lô, Bộ Quốc phòng, đã được Tòa án Quân sự Quân khu 7 xét xử sơ thẩm vào ngày 30 tháng 12 năm 2000.
Bản thân Lê Quang Hiếu Hùng cũng đã được xác định phải chịu trách nhiệm. Tuy nhiên, Trần Quốc Dũng đã báo cáo với Chánh Thanh tra Bộ Quốc phòng với nội dung chỉnh sửa theo hướng có lợi cho Hiếu Hùng.